Trứng vịt lộn từ lâu đã được biết đến là loại thực phẩm bổ dưỡng cho sức khỏe, nhưng nếu ăn quá nhiều cũng không tốt.
Vậy, từng nhóm người từ trẻ em, người trưởng thành, người cao tuổi nên ăn như thế nào để không bị quá liều?
Xin mời quý vị cùng lắng nghe tư vấn của tiến sĩ, bác sĩ Phan Bích Nga, Viện Dinh dưỡng Quốc gia về liều lượng ăn trứng vịt lộn đối với từng nhóm người cụ thể.
Giá trị dinh dưỡng của trứng vịt lộn.
Trứng vịt lộn từ lâu đã được biết đến là thực phẩm bổ dưỡng cho sức khỏe.
Trong đông y, trứng vịt lộn có tác dụng tu âm, dưỡng huyết, ích trí, giúp cơ thể tăng trưởng.
Hai quả trứng vịt lộn tương đương gần 100 gram, cung cấp giá trị dinh dưỡng bao gồm 182 kcal, 13,6 gram protein, 12,4 gram lipid, 4 gram glucid và 81 mg canxi.
Bên cạnh đó, hàm lượng vitamin A và phốt pho trong trứng vịt lộn tương đối cao.
Tương ứng là.
Ngoài ra, hàm lượng cholesterol của trứng vịt lộn cũng khá cao, khoảng 600 mg trên 100 gram.
Vì trứng vịt lộn chứa nhiều năng lượng nên ăn nhiều trứng vịt lộn sẽ có nguy cơ thừa chất.
Cụ thể, thừa năng lượng.
Hai quả trứng vịt lộn có năng lượng tương đương với lưng bát cơm 110 gram.
Trong đó, lượng đạm và lượng lipid cao không phù hợp với người thừa cân béo phì.
Thừa vitamin A.
Nhu cầu hàng ngày về vitamin A.
A ở trẻ em là 400 microgram và người trưởng thành là 600 microgram.
Như vậy, chỉ cần ăn một quả trứng vịt lộn một ngày là cung cấp đủ nhu cầu vitamin A cho người lớn và hơi thừa đối với trẻ em.
Chưa kể các thức ăn khác cũng cung cấp vitamin A.
Chỉ có ích cho cơ thể nếu được hấp thu với một lượng nhỏ thích hợp.
Nếu có các yếu tố nguy cơ mắc bệnh tim, không nên tiêu thụ quá 200 mg cholesterol mỗi ngày.
Nếu không có các yếu tố nguy cơ mắc bệnh tim.
Nên hạn chế lượng cholesterol không quá 300 mg, tương đương lượng cholesterol có trong một quả trứng vịt lộn mỗi ngày.
Do đó, trứng vịt lộn không thích hợp với những người mắc các bệnh lý mãn tính và rối loạn mỡ máu.
Một số lưu ý khi ăn trứng vịt lộn.
Nên ăn vào buổi sáng để cơ thể có năng lượng cho cả ngày làm việc.
Tránh ăn vào buổi tối, đêm muộn gây khó tiêu, tăng cân.
Không nên ăn liên tục trong nhiều ngày.
Không nên ăn liền hai quả trứng vịt lộn trong một lần.
Nhìn chung, với hầu hết các đối tượng.
Không nên ăn quá hai quả trên một tuần.
Trứng vịt lộn trước khi sử dụng phải được rửa sạch, luộc chín.
Không dùng trứng vịt lộn đã luộc chín để qua đêm vì sẽ sản sinh ra vi khuẩn có hại, gây ảnh hưởng đến sức khỏe.
Liều lượng ăn trứng vịt lộn cụ thể cho từng nhóm người.
Tùy theo đối tượng khác nhau mà nên ăn trứng vịt lộn với lượng nhất định.
Trẻ dưới 5 tuổi không nên ăn trứng vịt lộn.
Do hệ tiêu hóa của các bé còn chưa phát triển hoàn thiện, dễ dẫn tới chướng bụng, rối loạn tiêu hóa, khó tiêu.
Trẻ từ 5 tuổi trở lên nếu cho ăn trứng vịt lộn chỉ nên cho ăn 1/2 quả mỗi lần, mỗi tuần 1 đến 2 lần là đủ.
1/2 quả trứng vịt lộn tương đương với 4 đến 5 quả trứng cút lộn.
Tuy chưa có nghiên cứu nào khẳng định lợi hại của trứng vịt lộn với phụ nữ có thai, nhưng về cơ bản đây là món ăn giàu dinh dưỡng, do đó cũng tốt cho bà bầu.
Vì trứng vịt lộn quá nhiều chất dinh dưỡng nên không nên ăn hàng ngày.
Đối với phụ nữ có thai, có thể ăn hai quả mỗi tuần, nhưng không nên ăn hai quả cùng một lúc.
Cũng cần nhớ, bà bầu ăn trứng vịt lộn hoặc là ăn thật ít rau răm hoặc không ăn vì rau răm có hại cho thai nhi.
Những đối tượng không nên ăn trứng vịt lộn.
Những người có bệnh tăng huyết áp, đái tháo đường, viêm gan, gan nhiễm mỡ, tim mạch, gút cũng nên kiêng hoặc không ăn trứng vịt lộn.
Vì có thể sẽ làm tắc nghẽn động mạch, tăng nguy cơ nhồi máu cơ tim và đột quỵ.
Cụ thể, người bệnh thận.
Người bệnh thận thường gặp các vấn đề lớn trong quá trình trao đổi chất, lượng nước tiểu giảm khiến thận không thể lọc hết mọi độc tố ra bên ngoài.
Trong khi đó, việc ăn trứng vịt lộn sẽ làm cho lượng ure trong cơ thể tăng cao, gây tổn thương thận, thậm chí nhiễm độc đường tiết niệu.
Bệnh nhân bị bệnh viêm gan, gan nhiễm mỡ, tiêm mạch. Nhóm người này nên kiêng hoặc tránh ăn nhiều vì sẽ làm tăng gánh nặng cho gan, tăng nguy cơ xơ vữa động mạch, gây tắc nghẽn động mạch, tăng nguy cơ nhồi máu cơ tim và đột quỵ.
Người mắc bệnh gút.
Món ăn này có chứa rất nhiều protein, càng ăn nhiều càng gây tăng lượng protein trong máu, khiến tình trạng bệnh trở nên nguy hiểm hơn.
Người bị tăng huyết áp.
bệnh nhân tăng huyết áp cần tuyệt đối tránh xa trứng vịt lộn bởi khi ăn thực phẩm này cơ thể sẽ thu nạp một lượng lớn chất đạm và cholesterol hai chất gây nên tình trạng tăng huyết áp

Huyết áp.